Thưa quý vị, với thủ đoạn tạo ra hàng loạt các khách hàng giả, thông tin giả.
Nguyễn Hiễu Đạt trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định và đồng bọn đã lôi kéo nhiều khách hàng.
Tham gia đầu tư trực tuyến lừa đảo và chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bóc gỡ đường dây này và bắt giữ 15 đối tượng.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Hữu Đạt từng tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân Group Broker.
Nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp.
Nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư thông qua huy động vốn của khách hàng.
Đạt đã tập hợp 10 đối tượng khác và bàn bạc phân công nhiệm vụ từng người để tìm kiếm con mồi.
Các đối tượng dùng các tài khoản ảo vào các sản nhị phân, tham gia các nhóm đầu tư tài chính.
Hoặc đánh bạc qua mạng và tìm kiếm những người có khả năng tài chính thu nhập dữ liệu.
Rồi gửi cho Nguyễn Tam Lợi. Những người có khả năng 35, 40 tuổi hoặc lớn hơn và những người già đi, những người ít hiểu biết có thể có khả năng đầu tư vào cái món của tụi em. Sau đó tụi em sẽ lưu contact cho họ và thả vào Excel, là lưu lưu tên lại. Rồi sau đó tụi em xong các thứ rồi em lấy cái đó xong rồi add vô cái nhóm của tụi em. Tụi em cứ nói chuyện liên tục và tung hô ban chuyên gia cảm ơn và nói chia sẻ về lợi nhuận, những lợi ích mà mình được khi.
Để thực hiện hoàn hảo màn kịch này, các đối tượng tạo dựng hình ảnh cá nhân thành đạt.
Có đời sống sang chảnh trên mạng xã hội.
Một vài ngày đầu, chúng gửi tiền lợi nhuận như đã cam đoan để các bị hại tin tưởng.
Và tiếp tục gửi tiền đầu tư.
Trong từ 1 đến 5 ngày sau khi khách đã chuyển lên mức đầu tư VIP.
Và gửi thêm tiền vào các tài khoản ngân hàng do chúng đưa ra.
Nguyễn Hữu Đạt chỉ đạo thông báo đã đặt cược hết tiền và bị thua.
Kèm theo hình ảnh bảng kết quả.
Nhóm VIP là có hơn 200 member.
Member là chia ra cho những thằng cầm VIP là mỗi đứa cầm tầm 40 nick VIP.
Tất cả là ekip em, một nhóm VIP tụi em đều ách một khách thật vậy thôi.
Họ không có kiến thức thì họ tự giao dịch thì họ thua lỗ.
Còn ví dụ như những nền tảng khác thì họ ví dụ như họ theo đánh theo người đọc lệnh.
Ví dụ người ta đánh buy thì đánh buy, hold sell thì đánh sell.
Những cái mà không có kiến thức đó, cũng đa phần thì mình cũng tự nghĩ ra là chính. Dạ.
Và cái cải cách nó lên dần dần theo thời gian.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm hai nghìn.
Nhóm này đã lừa đảo chiếm đoạt của một nữ nạn nhân tại phường 8 thành phố Vũng Tàu.
Số tiền gần 1,8 tỷ đồng.
Khai báo tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn thừa nhận.
Cho đến khi bị bắt, chúng đã dùng thủ đoạn này để lừa đảo khoảng 300 khách hàng.
Chiếm đoạt được số tiền trên 60 tỷ đồng.
Lực lượng trinh sát của lực lượng BA05 Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phải tiến hành hoạt động vừa trinh sát trực tiếp, vừa trinh sát trên không gian mạng.
Nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Sự phối hợp nhuần nhuyễn, chặt chẽ kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ khác.
Đó là làm nên cái thành công của chuyên án.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu hai xe ô tô.
Thùng máy tính để bàn, 55 màn hình máy tính.
Máy tính sách tay, khoảng 2.400 sim điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 15 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hơn.
Về hoạt động của nhóm tội phạm này.